Định địa điểm đặt tượng đài tại Hà Nội phù hợp đảm bảo các yếu tố về quan sát, tầm nhìn để tổ chức các hoạt động tuyên truyền, giáo dục lịch sử truyền thống như lễ ra quân, lễ phát động và tổ chức các sự kiện lớn của Bộ Công an và của thành phố Hà Nội.
Theo kiến trúc sư Phạm Thanh Tùng, chuyên gia về kiến trúc đô thị, Hội Kiến trúc sư Việt Nam cho rằng, tượng đài Công an Nhân dân vì dân phục vụ không phải là tác phẩm nghệ thuật đơn thuần mà là tác phẩm nghệ thuật phục vụ nhiệm vụ chính trị.
Ca ngợi lực lượng cảnh sát nhân dân, chào mừng kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Tượng đài lại nói về cái lực lượng công an, mà đặc biệt trong đó là hai lực lượng gần dân nhất, đấy là gì? Cảnh sát giao thông và phòng cháy chữa cháy.
Tượng đài này nó không chỉ mang cái nghệ thuật đâu, nó còn mang cái tính giáo dục, cái lan tỏa nhiệm vụ người công an là cái gì.
Và để từ đó người dân mình chúng ta chia sẻ với cái đó.
Chúng ta không có gì tốt hơn bằng là chúng ta sẽ tuân thủ được những cái điều thí dụ như về giao thông, chúng ta thực hiện luật giao thông.
Thế rồi phòng cháy nổ chúng ta thực hiện được cái luật phòng cháy chữa cháy.
Thì chính như vậy tượng đài đã làm được cái việc đó để cho người dân thấy rằng là nâng cao được cái ý thức.
Hiện nay những tượng đài gần gũi với quần chúng nhân dân như công trình tượng đài này đang ngày càng phổ biến trên thế giới.
Vì vậy, cụm tượng đài đang được kỳ vọng là công trình điêu khắc có giá trị nghệ thuật.
Xứng tầm công trình văn hóa tiêu biểu tại thủ đô Hà Nội và thành phố mang tên Bác.
Đồng thời truyền tải được thông điệp của lực lượng công an nhân dân đến với công chúng.
Trong đó trọng tâm nhất là tinh thần công an nhân dân vì dân phục vụ.
sáng ngày hôm qua tại hà nội ban liên lạc công an tri viện chiến trường miền nam đã tổ chức buổi gặp mặt nhân dịp kỷ niệm bảy mươi năm năm ngày thương binh liệt sĩ hai mươi bảy tháng bảy năm một nghìn chín trăm bốn mươi bảy hai mươi bảy tháng bảy năm hai nghìn hai mươi hai
1947, 27 tháng 7 năm 2022. Buổi gặp mặt có sự tham dự của đại diện các cục thuộc Bộ Công an, các đồng chí lão thành cách mạng, các anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, đại diện các gia đình thương binh liệt sĩ, gia đình chính sách.
Những năm qua, dù ảnh hưởng bởi dịch Covid-19, song tập thể Ban liên lạc Công an Chi viện Chiến trường miền Nam vẫn quyết tâm duy trì và thực hiện tốt các hoạt động tình nghĩa với tinh thần tất cả vì đồng đội, không để ai bị lãng quên trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Trong thời gian tới, Ban liên lạc tiếp tục cống hiến công sức, tham gia công tác xã hội ở địa bàn dân cư sinh sống và công tác, góp phần làm đẹp thêm hình ảnh người cán bộ công an tri viện trong thời chiến cũng như thời bình.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Sau 4 ngày mở phiên tòa xét xử sơ thẩm, chiều ngày 15 tháng 7, Tòa án Quân sự Quân khu 7 đã tuyên án phạt 14 bị cáo.
tòa án quân sự quân đã tuyên án phạt mười bốn bị cán trong vụ buôn lậu gần hai trăm linh triệu lít xăng ron chín trăm năm mươi ba trị giá gần hai tám trăm linh tỷ đồng
Theo đó, tòa đã tuyên phạt các bị cáo Phùng Danh Thoại, cựu đại tá, trưởng phòng xăng dầu Cục Hậu cần Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển, 7 năm tù về tội buôn lậu.
Nguyễn Thế Anh, cựu đại tá, chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang, bị phạt tù chung thân về tội nhận hối lộ, 2 năm tù về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Tổng hợp hình phạt chung đối với bị cáo Thế Anh là tù chung thân.
Bị cáo Cao Phước Hoài, trú tại phường Tam Quan Bắc, thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định, bị phạt 6 tháng 21 ngày tù về tội không tố giác tội phạm bằng thời gian tạm giam, nên bị cáo Hoài được trả tự do ngay sau khi kết thúc phiên tòa.
Nhóm 11 bị cáo còn lại đều bị kết án về tội nhận hối lộ, nhận mức án từ 2 năm 6 tháng tù treo đến 16 năm tù.
Sáu đối tượng trong vụ án tổ chức đánh bạc, đánh bạc qua hệ thống game bài xảy ra tại Hà Tĩnh và các địa bàn khác có liên quan đã bị công an tỉnh Hà Tĩnh khởi tố.
Theo tài liệu điều tra, trong giai đoạn 2015-2017, các bị can bao gồm Lê Hữu Phát, Phạm Huy Kiêm, Nguyễn Quyết Chiến, Nguyễn Quyết Thắng, Nguyễn Mạnh Cường, Phạm Văn Bằng đã liên hệ trao đổi thống nhất với các đại lý cấp 1 của hệ thống game bài đổi thưởng để nhận làm đại lý cấp 2.
Các đối tượng đã tìm cách thu hút khách hàng tham gia chơi game của hệ thống. Số tiền giao dịch qua các đại lý này lên tới 150 tỷ đồng.
Hiện cơ quan an ninh điều tra đang tiếp tục điều tra làm rõ, củng cố hồ sơ.